Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sáng nay.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Với gần 3.500 ý kiến, tập trung vào nhiều vấn đề được cử tri quan tâm, kiến nghị như công tác lựa chọn, bổ nhiệm cán bộ, sách giáo khoa, sai phạm đất đai.
Trong đó có 834 ý kiến kiến nghị của cử tri được phản ánh của các đoàn đại biểu Quốc hội và hơn 2.000 ý kiến kiến nghị của nhân dân.
Được phản ánh qua hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, các tổ chức thành viên.
Theo Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thời gian qua cử tri và nhân dân tiếp tục thể hiện tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Hoạt động của Quốc hội, chỉ đạo điều hành của Chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội có chuyển biến tích cực và đạt được những kết quả quan trọng.
Trên nhiều lĩnh vực. Tuy nhiên, cũng theo ý kiến của cử tri, việc sắp xếp lại bộ máy ở một số nơi vẫn còn thiếu đồng bộ.
Việc tinh giản biên chế chưa gắn với cơ cấu lại tổ chức bộ máy, một số nơi còn sai phạm trong bổ nhiệm, tuyển dụng cán bộ, công chức, viên chức.
Cử tri đề nghị các cấp lãnh đạo Đảng và Nhà nước thực hiện nghiêm túc, hiệu quả hơn nữa công tác cán bộ.
Để lựa chọn bố trí người thực sự có đức, có tài vào các vị trí lãnh đạo.
Đối với những tồn tại về thi cử, sách giáo khoa, chương trình thí điểm, cử tri đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có báo cáo tổng thể và công khai về công tác thanh tra, kiểm tra việc xuất bản sách giáo khoa, bảo đảm chất lượng, tiết kiệm, tránh tình trạng độc quyền.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành có liên quan, chính quyền các địa phương.
Tiếp tục xử lý nghiêm các sai phạm tiêu cực trong tổ chức thi và chấm thi, nâng cao hơn nữa chất lượng giáo dục.
Tạo và dạy nghề, xây dựng, ban hành chương trình sách giáo khoa mới đảm bảo chất lượng, đồng bộ và đầy đủ.
Chỉ đạo Bộ Nội vụ và chính quyền các địa phương giải quyết kịp thời tình trạng vừa thừa vừa thiếu, mất cân đối cục bộ giáo viên.
Tại nhiều địa phương, cử tri cũng đề nghị Chính phủ, Bộ Tài nguyên và Môi trường, chính quyền các địa phương tăng cường công tác quản lý đất đai.
Giả soát, sửa đổi, hoàn thiện các chính sách, quy định pháp luật.
Nhất là các quy định liên quan đến thu hồi đất, bảo đảm công khai, minh bạch, hài hòa giữa quyền lợi của người dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Tiếp tục nâng cao trách nhiệm trong quản lý khai thác và sử dụng tài nguyên, bảo vệ môi trường, xử lý nghiêm các vi phạm.